Nếu như thời điểm trước Tết, giá hành tím tại thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng được thương lái thu mua từ 16.000 đến 32.000 đồng một kg.
Thì hiện nay thương lái thu mua với giá chỉ từ 7 đến 8 đồng một kg.
Thêm vào đó thời tiết bất lợi, thiếu nhân công, tình hình sâu bệnh diễn biến phức tạp.
Đã ảnh hưởng đến năng suất và thu nhập của người trồng hành trước nguy cơ bị lỗ vốn.
Hiện tại nông dân thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng đang vào mùa thu hoạch hành tím thương phẩm chính vụ.
Với năng suất trung bình 16,5 tấn trên một hectare.
Với giá bán hành 7 đồng một kg sau khi trừ hết các khoản chi phí.
Người trồng hành lỗ khoảng 5 triệu đồng một công hành tím.
Ngoài giá cả, vụ hành chính vụ năm nay còn gặp thời tiết bất lợi do ảnh hưởng của cơn bão Tembin.
Cơn bão số 16 vào cuối tháng 12 năm 2017, đầu năm 2018.
Làm cho mưa trái mùa khiến hàng trăm hectare diện tích hành tím bị ngập úng.
Dẫn đến giá hành thấp, sản lượng hành giảm, khiến đời sống người dân gặp nhiều khó khăn.